Nguy cơ cháy nổ không loại trừ bất cứ ai.
Không chỉ ở các khu vui chơi thương mại, các cơ sở di tích văn hóa cũng đang trở thành một mối nguy cơ tiềm ẩn với hàng loạt vụ cháy nghiêm trọng thời gian vừa qua.
Ai cũng hiểu rằng cháy di tích đồng nghĩa với việc mất đi hoàn toàn di sản vật thể quốc gia, thứ mà chúng ta không thể lấy lại được.
Vì sao di tích lại có nguy cơ cháy cao và những điểm cốt yếu trong việc phòng cháy cho di tích là gì?
Hãy cùng tìm hiểu trong phóng sự ngay sau đây.
Chùa Tảo Sách Hà Nội cháy.
Năm 2012, chùa Tắc Gồng, ngôi chùa được cho là cổ nhất tỉnh Sóc Trăng và phố cổ Hội An cũng xảy ra cháy.
Năm 2013, di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia chùa Hội Sơn, thành phố Hồ Chí Minh và khu di tích lịch sử Lam Kinh, Thanh Hóa cháy.
Năm 2014, di tích lịch sử kiến trúc đền Nhạn Tháp, Nghệ An cháy.
Năm 2015, di tích quốc gia đặc biệt.
Chùa Bút Tháp Bắc Ninh cháy tại gian phủ thờ.
Chiếc hương án được đánh giá là một trong những hương án đẹp nhất Việt Nam đã bị cháy rụi hoàn toàn.
Một hiện vật gỗ có tuổi đời 300 năm như thế là rất hiếm.
Năm 2016, chùa Tĩnh Lâu, Hồ Tây, Hà Nội cháy được xác định nguyên nhân do chập điện.
Nếu mà một di tích mà bị cháy thì của đấy là cái hồn của dân tộc mà cũng không thể nào mà sửa chữa lại hoặc làm lại được như cũ.
Không cái gì.
Bằng cái là khi cháy là mất hết.
Mất hết, không còn nữa.
Hệ thống di tích ở nước ta, đặc biệt tại miền Bắc, đa số là di tích gỗ nên nguy cơ cháy rất cao.
Gần 20 năm trở lại đây, tình trạng cháy di tích đã giảm nhiều.
Các ban quản lý di tích tại địa phương đã phát huy được tác dụng trong việc loại trừ các nguyên nhân gây cháy như từ nến, hương, vàng mã.
Các bình cứu hỏa được đặt ở nhiều điểm trong di tích.
Tuy nhiên, hệ thống điện được nhận diện chính là nguy cơ tiềm ẩn gây cháy di tích đang hiện diện.
Đặc biệt là về điện thì chúng tôi là không thể không dùng, cho nên chúng tôi đã phải xác định rằng cái đường điện là quan trọng nhất.
Chúng tôi phải sử dụng các dây điện là các dây điện có chịu được các cái công suất lớn.
Và tất cả các đường dây điện đều được bao bọc trong các cái gen cứng và gen mềm đi các nơi để bảo đảm rằng giả dụ như có cháy chập thì nó không thể gây cháy được.
Đặc biệt là trong hệ thống di tích của Việt Nam hiện nay.
Hầu như bắt gặp những cái việc là sử dụng đèn nhấp nháy, đèn trang trí, đèn nhấp nháy, đèn thờ bằng những cái đèn của Trung Quốc không đủ chất lượng để sử dụng và nó gây hay chập chập nổ.
Cái này đấy là một cái nguy cơ rất cao.
Như vậy, điểm cốt yếu để phòng cháy di tích hiện nay chính là hoàn thiện mạng lưới điện trong di tích một cách bài bản, khoa học.
Một trong những điểm thu hút khách du lịch đến Việt Nam chính là sự giàu có của hệ thống di tích.
Đang hiện diện khắp cả nước.
Hy vọng rằng sẽ không còn những di sản di tích bị cháy một cách đáng tiếc như trong thời gian qua.